Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC bà Ursula von der Leyen ngày 27 tháng 5 đã đề xuất quỹ phục hồi kinh tế hậu COVID-19.
Trị giá là 750 tỷ euro cho Liên minh châu Âu EU.
Tuy nhiên, đề xuất này thì cần phải giành được sự ủng hộ của các nước thành viên.
Đại dịch COVID-19 đã đẩy EU rơi vào suy thoái nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Do đó, đề xuất của bà Ursula von der Leyen sẽ hỗ trợ các nước bị tác động mạnh nhất.
Nếu được thông qua, đây sẽ là gói kích thích kinh tế lớn nhất trong lịch sử của EU.
Và sẽ bao gồm các biện pháp đánh thuế sâu rộng đối với các mặt hàng nhựa, khí thải carbon và các hãng công nghệ lớn.
Ủy viên các vấn đề kinh tế EU Paolo Gentiloni đã hoan nghênh đề xuất.
Coi đây là một đột phá giúp giải quyết cuộc khủng hoảng chưa từng có tiền lệ.
Nếu được thông qua như dự thảo, Italia và Tây Ban Nha sẽ là những quốc gia đầu tiên nhận được viện trợ.
Do phải gánh chịu nhiều tác động của đại dịch.
Ngoài 650 tỷ euro hỗ trợ cho vay.
EU cũng dành 100 tỷ euro cho các chương trình giải cứu.